Tại Hà Nội, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã có buổi tiếp bà Eleanor Manning, Phó Chủ tịch Hạ viện Vương quốc Anh.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân chào mừng bà Eleanor Lining cùng đoàn sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân vui mừng nhận thấy quan hệ hợp tác Việt Nam và Anh đang có những chuyển biến tích cực.
Việt Nam luôn coi trọng tăng cường quan hệ đối tác chiến lược với Anh, nước có vai trò và vị thế quan trọng trên thế giới.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân tin rằng việc Anh rời EU không làm ảnh hưởng đến mối quan hệ đang phát triển tốt đẹp giữa hai nước.
Bà Eleanor Lightning cảm ơn sự đón tiếp của đồng chí Nguyễn Thiện Nhân và cho biết hợp tác kinh tế hai nước trong thời gian qua có nhiều bước phát triển tích cực.
Tuy nhiên, chưa tương xứng với tiềm năng và mong muốn của cả hai nước.
Bà Eleanor Lightning nhấn mạnh, thời gian tới sẽ tiếp tục hợp tác, phối hợp thúc đẩy doanh nghiệp, tăng cường các hoạt động hợp tác đầu tư kinh doanh.
Thúc đẩy các nhà đầu tư Anh tăng cường sự hiện diện tại Việt Nam trong các lĩnh vực.